Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn đến với bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Nhân dịp kỷ niệm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, hôm nay Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Long An đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng trận Mộc Hóa.
Từ năm 1948 đến năm 2018. Tham dự lễ kỷ niệm có nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, các mẹ Việt Nam anh hùng, các đồng chí lão thành cách mạng.
Và đông đảo các tầng lớp nhân dân huyện Mộc Hóa, tỉnh Long An.
Cách đây 70 năm, chiến thắng trận Mộc Hóa 18 tháng 8 năm 1948, bản anh hùng ca của Nam Bộ Thành Đồng đi trước về sau.
Đi vào lịch sử như một trong những điểm son trói lọi nhất trên con đường đấu tranh giải phóng dân tộc.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cho rằng, cùng với chiến thắng Việt Bắc Thu Đông năm 19.
Chiến dịch biên giới 1950, chiến thắng Mộc Hóa.
Đã làm nô nức lòng quân dân cả nước, làm nguồn động viên to lớn, cổ vũ quân dân hai miền Nam Bắc cùng nhau đoàn kết.
Tiếp tục vững bước tiến lên, tiếp tục giành nhiều thắng lợi vẻ vang, góp phần vào đại thắng mùa xuân năm 1975, thống nhất nước nhà.
Phát huy truyền thống tốt đẹp đó, từ sau năm 1975, Đảng bộ và nhân dân Long An đã ra sức khắc phục mọi khó khăn.
Chủ động sáng tạo, đạt được nhiều thành tựu quan trọng về kinh tế, chính trị, xã hội.
Thưa quý vị và các bạn, tối nay chương trình trao học bổng Quỹ hạt giống Việt năm 2018 do báo Nhân dân tổ chức vừa kết thúc tốt đẹp tại thành phố Cần Thơ.
Tham dự chương trình có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Thường trực.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, các bộ ban ngành trung ương.
Trong suốt 6 năm vừa qua, Quỹ hạt giống Việt đã và đang thực hiện tốt mục tiêu, ý nghĩa của mình.
Đó là hướng đến các em học sinh trong cả nước, hướng đến những hoàn cảnh, những mảnh đời nghèo khó nhưng có chí hướng.
Hoài bão vươn lên trong cuộc sống.
Qua đó nhằm tạo điều kiện giúp các em phát triển bản thân cũng như được thụ hưởng môi trường giáo dục tốt nhất.
Với tinh thần đó, Quỹ hạt giống Việt năm nay đã dành tặng 3,9 tỷ đồng cho 1.300 em.
Học sinh nghèo hiếu học có thành tích xuất sắc trong năm học 2017-2018 cho khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Mỗi suất học bổng trị giá 3 triệu đồng.
Theo ban tổ chức, toàn bộ 1.300 suất học bổng lần này do Ngân hàng Thương mại Cổ phần Bưu điện Liên Việt tài trợ.
Đây cũng là đơn vị đã có nhiều đóng góp cho các chương trình khuyến học, khuyến tài và an sinh xã hội.
Của nhiều địa phương trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long và cả nước.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Phối hợp với Hội đồng Lý luận Trung ương và Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội thảo Chủ tịch nước Tôn Đức Thắng.
Với giai cấp công nhân và công đoàn Việt Nam nhân dịp kỷ niệm 130 năm ngày sinh đồng chí Tôn Đức Thắng.
Ngày 20 tháng 8 năm 1888, ngày 20 tháng 8 năm 2015.
Các tham luận của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và các nhà nghiên cứu khoa học đã khẳng định.
Hơn 60 năm hoạt động cách mạng đầy gian nan, thử thách.
Đồng chí Tôn Đức Thắng đã để lại cho chúng ta nhiều bài học sâu sắc.
Có giá trị về lý luận và thực tiễn. Suốt cả cuộc đời tham gia cách mạng.
Đồng chí đã vượt qua mọi thử thách nghiệt ngã trong lao tù đế quốc, sự khốc liệt của chiến tranh.
Nhưng luôn gắn bó với đồng chí, đồng bào, cống hiến trọn đời cho sự nghiệp đấu tranh.
Giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Trong thời gian vừa qua.
Đảng bộ, chính quyền, nhân dân An Giang nói chung cũng như lực lượng công.
Nhân viên chức lao động An Giang nói riêng luôn luôn phấn đấu, học tập, noi theo tấm gương đạo đức.
Của Bác, ra sức lãnh đạo Đảng bộ và nhân dân cũng như lực lượng cán bộ công nhân viên chức lao.
Động, tích cực thi đua, lao động sản xuất, thực hiện các mục tiêu nhiệm vụ kinh tế xã hội để đưa An.
Giang ngày càng phát triển. Dù ở cương vị nào, đồng chí vẫn luôn là tấm gương mẫu mực về lòng yêu nước.
Tinh thần can trường, đức tính giản dị, liêm khiết, sáng ngời về đạo đức cách mạng, suốt đời vì dân.
Vì nước. Nói đến Bác Tôn đấy, tôi cảm nhận sâu sắc một cái điều là bác thực hiện có thể nói là.
Mẫu mực nhất những cái lời chỉ dẫn của Bác là giữ chủ nghĩa cho vững.
Và ít lòng tham muốn về vật chất. Vì dân chứ không vì mình. Vì dân tộc, Bác Hồ gọi là dân tộc.
Trên hết cơ mà, quang minh chính đại, vì dân vì nước thì không ai thể hiện sinh động như thế bằng.
Bác Tôn Đức Thắng kính yêu của chúng ta. Là người tiêu biểu nhất thực hiện tư tưởng đại đoàn kết.
Của lãnh tụ Hồ Chí Minh, đồng chí Tôn Đức Thắng đã hiến dâng cuộc đời cho sự nghiệp đại đoàn kết toàn dân tộc.
Vì độc lập của dân tộc, thống nhất Tổ quốc. Tên tuổi và sự nghiệp của đồng chí đã gắn liền với.
Những thắng lợi vĩ đại của cách mạng Việt Nam mãi mãi được khắc ghi vào lịch sử vẻ vang của dân tộc.
Trong thế kỷ 20. Hôm nay tại xã Phúc Thọ, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An long trọng tổ chức lễ khánh.
Thành khu lưu niệm đồng chí Nguyễn Duy Trinh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đồng chí Nguyễn Duy Trinh sinh ngày 15 tháng 7 năm 1910 tại xã Nghi Thọ, nay là xã Phúc Thọ, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Từ năm 17 tuổi, đồng chí đã tham gia phong trào học sinh chống áp bức của thực dân, phong kiến tại thành phố Vinh.
Tham gia nhiều hoạt động cách mạng và sau đó bị địch bắt tù đày nhiều lần.
Sau Cách mạng tháng 8, đồng chí Nguyễn Duy Trinh đảm nhiệm nhiều cương vị, trọng trách của cách mạng như Thường vụ.
Xứ ủy Trung Bộ, Phó Chủ tịch.
Ủy ban Hành chính Trung Bộ, Ủy viên Trung ương Đảng khóa 2 năm 1951, Bí thư Trung ương Đảng năm 19.
Ủy viên Bộ Chính trị năm 1956. Tại Đại hội Đảng lần thứ ba năm 19.
Đồng chí được bầu lại vào Ban Chấp hành Trung ương Đảng và Bộ Chính trị.
Được cử làm Phó Thủ tướng Chính phủ kiêm Chủ nhiệm Ủy ban Kế hoạch Nhà nước.
Nhà lưu niệm của đồng chí Nguyễn Duy Trinh có kiến trúc kiểu nhà truyền thống khu vực Bắc Trung Bộ.
5 gian, bố trí gian giữa làm gian thờ.
Bốn gian hai bên làm không gian trưng bày đồ lưu niệm.
Thưa quý vị và các bạn, nhân dịp lễ Vu Lan báo hiếu vừa qua tại Hà Nội.
Đã diễn ra chương trình nghệ thuật Tự hào Tổ quốc và Mẹ Việt Nam.
Lễ Vu Lan rằm tháng 7 từ lâu không chỉ là ngày lễ của riêng Phật giáo.
Mà đã trở thành ngày hội tôn vinh hiếu hạnh của cả dân tộc.
Đến với lễ hội của lòng tri ân và báo ân nơi những người con đối với đấng sinh thành.
Các tác phẩm được biểu diễn trong chương trình gồm nhiều bài hát về mẹ.
Cùng các tác phẩm âm nhạc Phật giáo Hoa Tử Bi, Hạt Bụi Vô Thường, Lạy Phật Quan Âm.
Đã được thể hiện qua các giọng hát của ca sĩ Quang Hà, Quách Tuấn Du, Hoa Khôi Sao Mai Thùy Dung.
Chương trình cũng dàn dựng lại trích đoạn sân khấu cải lương, vở Vua Phật, kịch bản tiến sĩ Bùi Hữu Dược.
Do các nghệ sĩ nhà hát cải lương Việt Nam biểu diễn.
Chương trình Tự hào Tổ quốc và Mẹ Việt Nam đã mang đến cho khán giả thủ đô bản hòa âm tươi đẹp.
Khán thính giả đã được đắm mình trong tình thương bao la, rộng lớn và thấm đẫm chất liệu ngọt ngào.
Dịu mát về công cha, nghĩa mẹ, về tri ân, báo ân tới những người có công với đất nước.
Hiện nay làng nghề có một vị trí rất quan trọng, không chỉ giải quyết việc làm, tăng thu nhập cho.
Cư dân nông thôn mà còn góp phần chuyển dịch cơ cấu kinh tế, xây dựng nông thôn mới. Việc khôi.
Phục phát triển các làng nghề là một trong những nội dung trọng tâm được đưa ra thảo luận tại buổi.
Tọa đàm những vấn đề đặt ra trong công tác bảo tồn di sản đô thị cổ, làng cổ Việt Nam do Trung.
Tâm Quản lý Bảo tồn Di sản Văn hóa Hội An tổ chức vào sáng nay 18 tháng 8.
Buổi tọa đàm có sự tham gia của các chuyên gia Nhật Bản và Việt Nam, đại diện các ban quản lý.
Làng cổ Đường Lâm, Phước Tích, Đông Hòa Hiệp và làng gốm Thanh Hà. Nội dung buổi tọa đàm xoay.
Quanh các vấn đề về bài học kinh nghiệm trong công tác quản lý, bảo tồn di tích tại Việt Nam.
Đồng thời chia sẻ những thuận lợi, khó khăn trong quan hệ hợp tác với các cơ quan, tổ chức Nhật Bản.
Trong đó chú trọng vào 4 giải pháp chính bao gồm giữ lại quy trình sản xuất truyền thống.
Tôn tạo cảnh quan kiến trúc truyền thống, nâng cao tay nghề lao động địa phương, xác định đầu.
Ra sản phẩm gắn với du lịch làng nghề. Hiện Việt Nam có hơn 40.000 di tích, trong đó có gần
300 di tích đã được xếp hạng di tích cấp quốc gia, 25 di sản thế giới được UNESCO công nhận.
Hôm nay tại Đà Nẵng, Hội Tim mạch Việt Nam, Phân hội Tim mạch Can thiệp Việt Nam, Hội Tim mạch.
Hà Nội và Bệnh viện Tim Hà Nội phối hợp tổ chức Hội nghị tim mạch quốc tế Thăng Long lần thứ hai.
Đây là một sự kiện quan trọng của ngành tim mạch Việt Nam được tổ chức 2 năm một lần.
Hội nghị năm nay quy tụ được hơn 100 báo cáo viên và gần 2.000 đại biểu tham dự, hầu hết các lĩnh.
Vực trong khoa học tim mạch đã được đưa ra trình bày. Đây là hội nghị mà kết nối không chỉ các.
Bác sĩ tim mạch của Hà Nội mà trong cả nước cũng như trong khu vực và trên quốc tế. Năm nay chúng.
Tôi cũng có rất là nhiều các cái chương trình khác nhau, các chương trình cơ bản để cho các bác sĩ trẻ.
Những người bác sĩ đa khoa và những chương trình chuyên sâu đi vào những cái lĩnh vực mới nhất.
Cập nhật nhất ở trên thế giới cho các bác sĩ chuyên ngành tim mạch ở các bệnh viện lớn trên cả nước.
Gần 200 bản báo cáo khoa học được đưa ra và thảo luận cùng với các chủ đề nổi bật như tiếp cận.
Hội chứng vành cấp, cập nhật bệnh lý động mạch vành, các chiến lược can thiệp động mạch vành qua.
Da, cải thiện hậu dư tim mạch bởi các báo cáo viên trong nước và quốc tế.
Trong tương lai, như là hội nghị hôm nay nói, khi mà những cái ý tưởng trở thành hiện thực thì điều.
Đó rất là quan trọng vì nó là nói về tương lai. Khi tương lai phải có những tư tưởng mới, đột phá.
Để phát triển. Và điều này hiện nay các bác sĩ Việt Nam đang nhận thấy điều đó và đang tìm những ý.
Tưởng đột phá để phát triển thành công.
Hội nghị đã ghi nhận được những điểm mới trong chẩn đoán và điều trị các bệnh tim mạch của ngành.
Tim mạch Việt Nam. Đây là những bài học quý báu, góp phần phổ biến và trau dồi kiến thức chuyên môn.
Chuyên ngành cho đội ngũ bác sĩ tim mạch trên toàn quốc.
Sáng nay tại thành phố Nha Trang, Khánh Hòa, Học viện Hải quân phối hợp với Ban chỉ đạo vận động.
Hiến máu tình nguyện tỉnh Khánh Hòa tổ chức Ngày hội Thanh niên hiến máu tình nguyện năm 2015.
Trong thời gian qua, Học viện Hải quân là đơn vị luôn dẫn đầu phong trào vì cuộc sống cộng đồng của.
Tỉnh Khánh Hòa. Trong đó, hiến máu tình nguyện là một hoạt động được tuổi trẻ học viện hưởng ứng.
Mạnh mẽ nhất. Đợt hiến máu tình nguyện lần này đã có hơn 500 đoàn viên thanh niên đăng ký hiến máu.
Và cung cấp cho Trung tâm Huyết học và Truyền máu tỉnh Khánh Hòa hơn 500 đơn vị máu.
Đây là lần thứ hai năm 2018, Tuổi trẻ Học viện Hải quân đồng hành cùng với Ban chỉ đạo vận động hiến.
Tình nguyện tỉnh Khánh Hòa tổ chức hiến máu tình nguyện là dịp rất quan trọng nhằm góp phần.
Cung cấp lượng máu cần thiết cho các bệnh viện của tỉnh Khánh Hòa. Qua đó tuyên truyền, giáo dục và.
Phát huy truyền thống tương thân tương ái, tinh thần xung kích của tuổi trẻ vì cuộc sống cộng đồng.
Của cán bộ, đoàn viên thanh niên Học viện Hải quân trong thực hiện nghĩa cử cao đẹp với thông điệp.
Hiến máu cứu người, một nghĩa cử cao đẹp.
Theo thông báo của Liên Hợp Quốc, cựu Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Kofi Annan đã từ trần vào sáng.
Nay, ông Kofi Annan qua đời tại Thụy Sĩ ở tuổi 80. Trong thời gian giữ chức Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Ông Kofi Annan được coi là ngôi sao sáng trong các mối quan hệ quốc tế, đem đến sự hồi sinh và.
Sức sống mới cho cơ quan quyền lực nhất thế giới sau hai nhiệm kỳ lãnh đạo của mình.
Sinh ngày 8 tháng 4.
Năm 1938 tại Kumasi của Ghana, trong một gia đình mà bố mẹ đều xuất thân từ hai bộ tộc lớn.
Ông và chú đều là những trưởng bộ lạc. Cựu Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Kofi Annan từ nhỏ đã được tiếp.
Cận những người có tiếng là ngoại giao giỏi, làm chính trị tốt. Năm 1962, ông Annan bắt đầu làm.
Việc cho Liên Hợp Quốc với tư cách là nhân viên kế toán thuộc Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Một năm sau đó, ông được Tổng thư ký Liên Hợp Quốc lúc đó là Boutros Boutros Ghali đề cử vị trí cao nhất.
Trong lực lượng gìn giữ hòa bình, nắm quyền chỉ huy 70.000 nhân viên quân sự và dân sự đến từ 77 quốc.
Gia có mặt trong 17 chương trình gìn giữ hòa bình trên thế giới. Tiếp đó, ông Annan lại được giao.
Giữ chức đại diện đặc biệt của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc tại Liên bang Nam Tư cũ. Năm 1997.
Ông đã vinh dự trở thành người da màu gốc Phi đầu tiên làm Tổng thư ký Liên Hợp Quốc và cũng là.
Người đầu tiên đi lên vị trí cao nhất từ một nhân viên cấp thấp của tổ chức này. Sau đó.
Ông vẫn tiếp tục cống hiến và dẫn dắt những nỗ lực tìm kiếm giải pháp hòa bình cho Syri.
Trong nhiệm kỳ thứ hai, ông Annan tích cực kêu gọi các quốc gia phát triển.
Giúp đỡ những nước nghèo hơn, xóa nghèo và bất bình đẳng. Nhờ có ông mà tầng lớp dân nghèo được.
Chú ý nhiều hơn và có được sự chia sẻ sâu sắc của cộng đồng quốc tế. Chính sách kêu gọi hành động.
Ngăn chặn đại dịch HIV/AIDS toàn cầu của ông vào năm 2001 đã tạo tiền đề cho việc thành lập quỹ.
Y tế và aids trên toàn cầu, lấy ngân sách từ các nước giàu để giúp đỡ những nước đang phát triển.
Chống lại căn bệnh thế kỷ. Một thành công hơn nữa của ông Annan là ông đã thuyết phục nhiều nước.
Đặc biệt là các quốc gia châu Âu công nhận mối đe dọa lớn của đại dịch HIV/AIDS. Với những cống.
Hiến to lớn cho nhân loại, ngày 10 tháng 12 năm 2001, ông Annan và Liên Hợp Quốc đã vinh dự được.
Nhận giải thưởng Nobel Hòa bình. Quan hệ giữa Mỹ và Thổ Nhĩ Kỳ tiếp tục xấu đi khi mới đây.
Tổng thống Mỹ Donald Trump tiếp tục lên tiếng chỉ trích Ankara, cho rằng đồng minh này trong tổ.
Chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO không phải là bạn của Mỹ khi bắt giữ một linh mục người Mỹ với.
Cáo buộc làm gián điệp. Trả lời báo giới, Tổng thống Donald Trump nói rằng Thổ Nhĩ Kỳ từ lâu.
Đã là một vấn đề và họ không hành động giống như một người bạn. Ông Trump cũng cho biết sẽ chờ đợi.
Xem chuyện gì sẽ xảy ra sắp tới. Tuyên bố của Tổng thống Trump được đưa ra trong bối cảnh một tòa.
Án phúc thẩm của Thổ Nhĩ Kỳ đã từ chối thả tự do cho linh mục Andrew Boston. Mối quan hệ giữa Thổ Nhĩ.
Kỳ và Mỹ xấu đi nghiêm trọng kể từ sau những tranh cãi liên quan đến vụ Thổ Nhĩ Kỳ bắt giữ linh.
Mục Mỹ với cáo buộc khủng bố và làm gián điệp. Đáp lại, Tổng thống Trump đã ra lệnh áp dụng các.
Biện pháp trừng phạt đối với một số quan chức Thổ Nhĩ Kỳ, cũng như tăng mức thuế quan đối với.
Thép và nhôm nhập khẩu từ Ankara. Thổ Nhĩ Kỳ cũng đáp trả lại các biện pháp của Mỹ thông qua.
Các lệnh trừng phạt đối với các hàng hóa của Mỹ. Hiện căng thẳng giữa hai bên chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Bản tin thời sự của truyền hình nhân dân xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã.
Quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.